Sinh thời, nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười là một nhà lãnh đạo có nhiều đóng góp to lớn cho sự nghiệp cách mạng của Đảng, cho đất nước và nhân dân.
Đồng thời ông cũng là một nhà lãnh đạo rất giản dị và gần gũi.
Những người may mắn được làm việc lâu dài hay có dịp tiếp xúc với đồng chí đều cảm nhận được rõ ràng, đầy đủ và sâu sắc phẩm chất bình dị mà cao quý đó.
Người trợ lý gần 50 năm kề cận, gắn bó, giúp việc Tổng Bí thư Đỗ Mười. Một phóng viên chuyên trách theo sát những hoạt động của Tổng Bí thư trong thời gian ông đương nhiệm.
Hay những cán bộ có cơ hội tiếp xúc với ông, những người dân từng được ông giúp đỡ.
Tất cả đều khắc sâu về hình ảnh một người lãnh đạo tận tâm, mẫu mực mà rất gần gũi và giản dị.

Tổng Bí thư Đỗ Mười vẫn luôn giữ nếp sống giản dị cho đến những ngày cuối đời.
Ở phường Phạm Đình Hổ, nơi ông sinh sống, người dân vẫn nhớ khi còn sức khỏe, nhiều sáng thứ bảy vệ sinh khu dân cư, đồng chí Đỗ Mười vẫn hăng hái tham gia cùng bà con. Là những cái lần mà vệ sinh sáng thứ bảy hàng tuần ấy, bác còn khỏe đấy, là bác vẫn cầm chổi ra ngoài.
Quy luật sinh tử ở đời là lẽ thường tình. Thế nhưng khi phải đón nhận thông tin Tổng Bí thư Đỗ Mười qua đời, ai cũng tiếc thương một người lãnh đạo tận tâm, mẫu mực, vừa uy nghiêm, quyết đoán, sâu sát thực tế, vừa bình dị và gần gũi.
Cuộc sống luôn chuyển mình, nhiều đổi thay sẽ đến, nhưng những công lao đối với nước, với dân của ông và phẩm chất cao quý của một nhà lãnh đạo giản dị và gần gũi sẽ còn đọng mãi, luôn là hình mẫu.
Là tấm gương cho thế hệ sau noi theo.